Đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại tỉnh Bình Phước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những thành tựu mà Bình Phước đã đạt được.
Đặc biệt về tốc độ tăng trưởng khá, xây dựng được nhiều khu công nghiệp điển hình, giá trị sản xuất công nghiệp cao.
Song đồng chí cũng lưu ý, trong thời gian tới, Bình Phước cần đẩy mạnh công tác cải cách hành chính.
Để cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh nhằm thu hút đầu tư.
Trong nhiều năm tới, cần lấy sản xuất nông nghiệp làm xương sống, cương quyết đi theo nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch.
Nghiên cứu kỹ chiến lược phát triển điện mặt trời để đạt hiệu quả cao và bắt kịp xu thế tương lai.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng cần đa dạng dịch vụ về du lịch để phát huy tiềm năng lợi thế về du lịch của địa phương.